Thông tin từ quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết đã có kết quả lấy ý kiến cử tri về việc lập thành phố Thủ Đức.
Theo kết quả thì các quận đều có từ 82 đến gần 98% cử tri đồng ý với việc sáp nhập ba quận.
Kết quả tại quận 2, trong 72.500 người đi bỏ phiếu thì 82% số cử tri đồng ý, 15% cử tri không đồng ý, 142 ý kiến khác.
Tại quận 9 có 142.000 người có ý kiến thì có 97,28% cử tri đồng ý, 2,29% cử tri không đồng ý và 152 ý kiến khác.
Quận Thủ Đức có gần 197.000 cử tri có ý kiến thì có 97,89% người bỏ phiếu đồng ý, 0,78% cử tri không đồng ý.
Kết quả lấy ý kiến cử tri sẽ được thông qua Hội đồng nhân dân các cấp ở địa phương trước khi trình Ủy ban nhân.

Dân thành phố sẽ có nghị quyết về việc lấy ý kiến cử tri trong việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã và cấp huyện trên địa bàn thành phố vào kỳ họp ngày 12 tháng 10 tới.